Trong sổ đỏ ngôi nhà chúng tôi đang ở. Hiện nay chồng tôi bị tâm thần, hàng ngày các giao dịch đều một mình tôi thực hiện. Nay tôi muốn bán căn nhà để lấy tiền chữa trị cho chồng tôi.
Tôi có được bán căn nhà đó không? Và nếu được thì tôi phải làm những thủ tục gì?
Theo yêu cầu của khán giả, căn nhà đã được cấp sổ đỏ mang tên hai vợ chồng.
Cho nên theo quy định tại điều 33 của Luật Hôn nhân gia đình năm 2014.
Thì đó là tài sản chung. Đồng thời, việc chiếm hữu, sử dụng và định đoạt tài sản chung của vợ chồng do vợ chồng thỏa thuận.
Tuy nhiên, theo như thông tin thì chồng của bạn đã mắc chứng bệnh tâm thần.
Tức là thuộc trường hợp mất năng lực hành vi dân sự.
Và theo quy định tại khoản 1 điều 22 của Bộ luật Dân sự thì có quy định là khi một người do mắc bệnh tâm thần.
Hoặc mắc một cái bệnh khác mà không thể nhận thức làm chủ được cái hành vi của mình.
Thì theo yêu cầu của người có quyền và lợi ích liên quan.
Tòa án sẽ ra quyết định tuyên bố mất năng lực hành vi dân sự trên cơ sở kết luận của tổ chức giám định.
Và kể từ cái thời điểm mà quyết định của tòa án có hiệu lực pháp luật.
Thì chồng bạn sẽ được pháp luật xác định là người mất năng lực hành vi dân sự.
Và theo quyết định của tòa án, bạn có thể trở thành người giám hộ của anh ấy.
Như vậy thì từ các cái quy định trên để mà chuyển nhượng quyền sở hữu căn nhà của vợ chồng bạn.
Thì bạn phải yêu cầu tòa án có thẩm quyền.
Tuyên bố là chồng bạn đã mất năng lực hành vi dân sự.
Sau đó gia đình cử người giám sát việc giám hộ để giám sát các giao dịch được thực hiện bởi người giám hộ.
Và việc chuyển nhượng căn nhà này phải được người giám sát việc giám hộ đồng ý bằng văn bản.
Đồng thời phải chứng minh được việc bán nhà là để phục vụ cho việc lấy tiền chữa chạy cho người chồng. Khán giả Nguyễn Thanh Bình ở thành phố Hồ Chí Minh có hỏi: tôi năm nay 30 tuổi, hiện đã ly hôn được một năm. Vợ chồng tôi ly thân 4 năm mới giải quyết ly hôn. Trong thời gian ly hôn, tôi được gia đình giúp đỡ mua một miếng đất 100 m và hiện tại ngày ra sổ sang nhượng của tôi có trước ngày ra quyết định của ly hôn là 1 tháng 6 ngày, nhưng trong quyết định ly hôn của chúng
Tôi đều thỏa thuận rằng không có tài sản chung, nợ chung và con chung. Nay tôi cần vay thế chấp miếng đất đó khoảng 200 triệu.
Nhưng các ngân hàng đều đòi hỏi giấy cam kết tài sản của vợ chồng tôi.
Trước khi thỏa thuận ly hôn, chúng tôi đã thống nhất tự chia tài sản trước khi ra tòa.
Và không hề nêu bất cứ tài sản nào trên tòa cũng như trong đơn ly hôn.
Vậy tại sao khi tôi vay vốn thế chấp đã bổ sung các giấy tờ yêu cầu mà không được duyệt?
Vì lý do thiếu bản cam kết tài sản.
Mong luật sư giúp tôi hiểu rõ vấn đề này.
Căn cứ vào quy định của pháp luật thì cái việc định đoạt yêu cầu của ngân hàng.
Đối với tài sản chung và tài sản riêng cũng có những cái quy định khác nhau.
Trường hợp thứ nhất, nếu đây là cái tài sản chung trong thời kỳ hôn nhân của vợ chồng bạn.
Thì nó được hình thành trong thời kỳ hôn nhân và được xác định theo quy định.
Tại điều 33 của Luật Hôn nhân gia đình.
Và tài sản này được tạo lập trong cái thời kỳ hôn nhân của vợ chồng bạn.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất được giao trước khi có quyết định ly hôn 1 tháng 6 ngày.
Tức là khi mà quyết định ly hôn đó chưa có hiệu lực pháp luật.
Thì quan hệ hôn nhân của bạn và chồng vẫn đang tồn tại.
Và tài sản này được coi là tài sản chung của vợ chồng.
Quyền sử dụng đất mà vợ chồng bạn có được sau khi kết hôn.
Sẽ được xác định là tài sản chung của vợ chồng.
Và khi đã xác định là tài sản chung thì khi ly hôn.
Vợ chồng bạn cần phải thỏa thuận về cái tài sản này.
Tuy nhiên thì trong quá trình ly hôn thì không yêu cầu tòa án giải quyết quan hệ tài sản.
Giữa bạn và chồng phải có cái văn bản thỏa thuận phân chia tài sản.
Và cái yêu cầu của phía ngân hàng yêu cầu là cần phải có cái văn bản thỏa thuận này là hoàn toàn hợp lý.
Trường hợp thứ hai thì nếu như đây là cái tài sản riêng của bạn.
Thì mặc dù nó được hình thành trong thời kỳ hôn nhân.
Nhưng tài sản trong thời kỳ hôn nhân của vợ chồng.
Thì nếu mà được hình thành bằng hình thức là tặng cho riêng, thừa kế.
Thì trong trường hợp ấy, cái quyền sử dụng đất có thể có trước khi có quyết định ly hôn.
Nhưng nó thuộc về tài sản riêng của người nào được định đoạt tặng cho hay là thừa kế.
Vì vậy thì ngay cả khi là có quyết định ly hôn.
Sau cái thời điểm mà cái tài sản đó được hình thành.
Thì cái tài sản đó vẫn được coi là tài sản riêng.
Và việc mà ngân hàng yêu cầu chồng hoặc là vợ.
Phải có cái ý kiến về thỏa thuận tài sản đối với cái tài sản này là không cần thiết.
Khán giả Trần Văn Hải ở Bìm Sơn, Thanh Hóa hỏi.
Hiện tại em đang làm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Em muốn mua một chiếc xe biển số thành phố chính chủ.
Em không làm thủ tục sang tên đổi chủ mà chỉ làm ủy quyền thôi.
Em đang phân vân khi điều khiển xe.
Biển số thành phố về quê có bị phạt hay không?
Trong trường hợp của bạn thì trên thực tế là một cái giao dịch mua bán.
Và được thực hiện thông qua cái hình thức pháp lý là cái hợp đồng ủy quyền.
Có hai trường hợp là nếu như cái việc mua bán mà sang tên.
Thì sẽ cần phải thực hiện cái thủ tục đăng ký tên sau khi mà mua bán.
Còn trường hợp thứ hai là hợp đồng thực hiện thông qua hình thức pháp lý là hợp đồng ủy quyền.
Tuy nhiên thì thực hiện theo cái hợp đồng ủy quyền.
Thì sẽ có rất là nhiều những cái rủi ro.
Trên thực tế sẽ phát sinh những cái tranh chấp không cần thiết.
Do đó khi bạn mua xe mà không thực hiện các cái thủ tục mua bán.
Mà lại làm hợp đồng ủy quyền.
Tiềm ẩn những cái rủi ro về mặt pháp lý.
Và những cái mâu thuẫn, tranh chấp phát sinh không đáng có liên quan đến quá trình giao dịch các tài sản này.
Cũng như là quá trình chiếm hữu sử dụng cái tài sản này về sau.
Vâng, xin cảm ơn luật sư đã có những tư vấn bổ ích cho khán giả bạn xem truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày.
Mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung.
Chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tuần qua, chương trình Hộp thư truyền hình nhận được phản ánh của người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc dự án cầu Nam Lý thi công dang dở.
Công trường chiếm phần lớn mặt đường Đỗ Xuân Hợp, quận 9.
Gây ách tắc giao thông hàng ngày tại đây.
Được biết, cầu Nam Lý có chiều dài là 448,9 m.
Tổng mức đầu tư 857 tỷ đồng.
khởi công vào tháng mười năm hai nghìn mười chín
Với thời hạn thi công là 18 tháng.
Tuy nhiên, sau gần 3 năm khởi công thì cầu Nam Lý đang bị bỏ hoang.
Đề nghị các cơ quan chức năng có những phương án kế hoạch phù hợp.
Để giải quyết nhanh chóng vấn đề này.
Tại Hà Nội, người dân phản ánh tình trạng nhiều đoạn kè bờ hồ Hoàn Kiếm bị sụt lún.
Theo thông tin được cung cấp, kè hồ lún dẫn đến gạch lát bị bong tróc.
Nhiều đoạn dầm bê tông chìm xuống nước, tách rời với sàn gạch vỉa hè.
Thực trạng này đang làm ảnh hưởng đến cảnh quan của Hồ Hoàn Kiếm.
Cũng như gây mất an toàn cho du khách.
Đề nghị các cơ quan chức năng.
Có những phương án kế hoạch phù hợp để giải quyết nhanh chóng vấn đề này.
đề nghị các cơ quan chức năng kế hoạch phù hợp để giải quyết nhanh chóng vấn đề này